Ban chiến dịch tranh cử của ông Donald Trump vừa thông báo chính trị gia này đã huy động được thêm gần 20 triệu đô la Mỹ trong 3 tuần qua.
Đặc biệt là sau khi ông đến trình diện tại nhà tù thành phố Atlanta, bang Georgia của Mỹ.
Der frühere US-Präsident Donald Trump hat nach Angaben seines Wahlkampfsprechers seit dem von ihm beschossenen Theo người phát ngôn Steven Cheung tại ban chiến dịch của ông Trump, kể từ khi trình diện tại tòa án và chụp ảnh hồ sơ tạm giam nhà tù Atlanta vào hôm 24 tháng 8.
Cựu Tổng thống Trump đã nhận được 7,1 triệu đô la Mỹ từ các nhà tài trợ.
Vào ngày 25 tháng 8, tức là một ngày sau khi bức ảnh hồ sơ nhà tù của ông Trump xuất hiện gây chấn động, đã có thêm 4,1 triệu đô la Mỹ tiền ủng hộ.
Đây đã chính thức trở thành ngày có doanh thu cao nhất trong chiến dịch tranh cử của ông tính đến nay.
Cựu Tổng thống Donald Trump đang một lần nữa tìm kiếm đề cử của Đảng Cộng hòa trong cuộc bầu cử vào năm 2024. Der 77-Jährige hat etliche vor Gericht zurückgewiesen.
Chính trị gia 77 tuổi này đang phải đối mặt với bốn cáo trạng riêng biệt với tổng mức án phạt lên tới 91 tội danh.
Tuy nhiên, ông phủ nhận mọi cáo buộc.